các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ghi nhận tại thủ đô Hà Nội, mặc dù đã ở thời điểm cuối ngày, nhưng lượng người đổ ra đường vẫn rất đông.
Để giảm thiểu tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, quý vị và các bạn đừng quên thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Hạn chế tụ tập đông người quý vị nhé.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay là cập nhật số ca mắc COVID-19 mới nhất.
Tính từ mười bảy h ngày mười chín tháng mười đến mười bảy h ngày 20 tháng mười, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 3 646 ca nhiễm mới, trong đó 11 ca nhập cảnh.
Và 3 635 ca ghi nhận trong nước, tăng 608 ca so với ngày trước đó.
Tại 50 tỉnh thành phố có 1 810 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1 347, Bình Dương 492, Đồng Nai 305, An Giang 194, Sóc Trăng 100, Bạc Liêu chín mươi.
Gia Lai 93, Kiên Giang.
Đắk Lắc 77, Long An 72, Tiền Giang 65, Tây Ninh 52, Phú Thọ 50, Bình Thuận 50, Cà Mau 46, Cần Thơ 44, Hà Giang 40, Khánh Hòa 39, Trà Vinh 38, Nghệ An 33, Thanh Hóa 25, Quảng Nam 24, Đồng Tháp 24. Hậu.

Quảng Trị 23, Hà Nam 19, Bến Tre 18, Quảng Ngãi 17, Bình Định 17, Vĩnh Long 14, Bắc Ninh 13, Bình Phước 13, Bà Rịa Vũng Tàu 13, Con Tum 12, Thừa Thiên Huế 11, Hà Nội 10, Đà Nẵng 8, Ninh Thuận 5, Đắk Nông 4, Quảng Bình 3, Nam Định 3, Lào Cai.
Ba, Hải Dương 2, Yên Bái 2, Sơn La 2, Phú Yên 1, Hà Tĩnh 1, Vĩnh Phúc 1, Điện Biên 1, Tuyên Quang 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Sóc Trăng giảm 100 linh, Đồng Nai giảm 66, Tây Ninh giảm 52.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng 440, Đắk Lắc tăng 77.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.
298 ca một ngày. Hai.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
kể từ đầu dịch đến nay việt nam có tám trăm bảy mươi ba chín trăm linh một ca nhiễm đứng thứ bốn mươi trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ
trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm năm mươi bốn trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ
trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm năm mươi ba trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ

trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm năm mươi bốn trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 869 193 ca.
Trong đó có 793 766 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 2 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Hòa Bình. Có 16 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Con Tum, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 420 946, Bình Dương.
Đồng Nai 59 691, Long An 33 929, Tiền Giang.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh trong ngày một bảy trăm ba mươi bảy.
Tổng số ca được điều trị khỏi 796 583.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba tám trăm bảy mươi chín ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2 824, thở oxy dòng cao HFNC 468, thở máy không xâm lấn 90, thở máy xâm lấn 477, ECMO 2.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày ghi nhận 72 ca tử vong tại tp hcm 43, Bình Dương 8, An Giang 7, Tiền Giang 4.
Long An 3, Kiên Giang 2, Đắk Lắc 2, Đồng Tháp 1, Bạc Liêu 1, Đồng Nai.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 78 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 21.416 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 1.
133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tình hình xét nghiệm trong 24 giờ qua đã thực hiện 108 mười chín xét nghiệm.
88.790 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện là 21 200.
345 373 mẫu cho năm mươi.
Tình hình tiêm chủng. Trong ngày 19 tháng 10, có 1 990 538 liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là sáu mươi bảy tám mươi ba năm trăm năm mươi bảy liều
83 557 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 47 997 541 liều.
Tiêm mũi hai là mười chín tám mươi.
Những hoạt động của ngành y tế trong ngày.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo ngành y tế tỉnh Bắc Ninh, Thanh Hóa, Phú Thọ.
Tiếp tục mở rộng điều tra dịch tễ, truy vết thần tốc.
Lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với các bệnh nhân.
Thực hiện cách ly y tế kịp thời và đảm bảo không để lọt các trường hợp tiếp xúc gần.
Bộ Y tế tiếp nhận 100 liều vaccine covid mười chín AstraZeneca.
Và 100.000 bộ kit xét nghiệm nhanh do Hungary tài trợ.
Tỉnh Bắc Ninh, ngày 19 đến 20 tháng 10, trên địa bàn huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
ghi nhận chùm 11 ca mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Liên quan đến các ca bệnh tại trường mầm non Sao Mai, thành phố Bắc Ninh.
Đây là địa bàn có tình hình dịch bệnh phức tạp nhất tỉnh Bắc Ninh hiện nay.
Địa phương đang khẩn cấp triển khai các biện pháp dập dịch.
Tỉnh Ninh Thuận, từ ngày 20 đến 23 tháng 10, tỉnh Ninh Thuận thực hiện tăng tốc độ tiêm chủng.
Đảm bảo tiêm chủng cho toàn bộ người dân từ 65 tuổi trở lên.
Trong vòng 3 ngày để nhanh chóng hoàn thành tỷ lệ tiêm chủng.
Thưa quý vị, đợt dịch vừa qua khiến nhiều địa phương phải giãn cách xã hội trong thời gian dài.
Theo báo cáo thẩm tra của chính phủ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban xã hội của Quốc hội đánh giá, có lúc, có nơi đã xuất hiện tình trạng đói và thiếu đói.
Trong số đối tượng mắc kẹt tại các địa bàn phong tỏa, giãn cách ở đô thị lớn.
Theo bà Nguyễn Thúy Anh, chủ nhiệm Ủy ban Xã hội của Quốc hội cho biết.
Trong gần 2 năm qua, đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng nghiêm trọng đời sống nhân dân.
Gây tổn hại sức khỏe và cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người dân.
Theo Ủy ban Xã hội của Quốc hội, trong thời gian qua, ngành y tế đã tập trung mọi nguồn lực.
Quyết liệt triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Trong đó đã xây dựng, ban hành các hướng dẫn chuyên môn để thực hiện các hiệu quả công tác.
Truy vết, xét nghiệm, tổ chức công tác tiếp nhận và phân tầng điều trị.
Triển khai tư vấn khám chữa bệnh từ xa, tăng cường năng lực cấp cứu và điều trị.
Cho các bệnh nhân mắc Covid-19. Trong đó, đã điều trị thành công cho nhiều trường hợp mắc bệnh nặng.
Cán bộ, nhân viên y tế không quản ngại khó khăn, vất vả, hiểm nguy.
Luôn đi đầu trong phòng chống dịch COVID-19.
Về tiêm vaccine phòng COVID-19, Chính phủ đã kịp thời chỉ đạo ngành y tế.
Phối hợp với các bộ, ngành khác để triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm đảm bảo có đủ nguồn vaccine tiêm cho nhân dân trong điều kiện nguồn cung cấp vaccine rất khan hiếm.
Việc tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 lần này được đánh giá là chiến dịch tiêm chủng lớn nhất.
Từ trước tới nay ở nước ta.
Đến nay, đã tiêm an toàn xấp xỉ 65 triệu liều vaccine, đạt tỷ lệ 63,6% số người trên 18 tuổi.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine và 25,5% đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Tuy nhiên, việc ứng phó với đợt dịch thứ tư bộc lộ những hạn chế của hệ thống y tế.
Đặc biệt là y tế.
Cơ sở, y tế dự phòng. Cụ thể, một số địa phương chưa tuân thủ theo các hướng dẫn của Bộ Y tế về tiêm vaccine cho người dân.
Việc tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 chưa đáp ứng yêu cầu do nguồn vaccine còn hạn chế.
Tỷ lệ tiêm vaccine còn chưa đồng đều tại các địa phương trên toàn quốc.
Xét nghiệm sàng lọc trên địa bàn một số tỉnh chưa triển khai kịp thời, hiệu quả.
Chưa đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Một số cơ sở y tế chưa thực hiện đúng quy định về giá xét nghiệm COVID-19.
Thu phí xét nghiệm cao vẫn yêu cầu.
Bắt buộc xét nghiệm khi đi khám chữa bệnh gây bức xúc cho người dân.
Bên cạnh đó, vẫn còn tình trạng lây nhiễm chéo tại một số cơ sở cách ly tập trung.
Nhiều trường hợp cách ly y tế tại nhà không đáp ứng được yêu cầu.
Theo hướng dẫn, gây nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Về an sinh xã hội, bà Nguyễn Thúy Anh nêu rõ, công tác bảo đảm an sinh xã hội.
Bảo đảm lương thực, thực phẩm đã được chính phủ chỉ đạo và tổ chức thực hiện kịp thời.
Thông qua việc triển khai các chính sách hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động gặp khó khăn.
Do đại dịch Covid-19 theo các nghị quyết, quyết định của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Qua đợt dịch lần thứ tư, nhiều trường hợp tử vong do dịch bệnh bùng phát mạnh.
Đặc biệt là ở các tỉnh, thành phố, khu vực phía Nam.
Chính phủ đã chỉ đạo xây dựng chính sách hỗ trợ cho trẻ mồ côi do dịch bệnh COVID-19.
Do dịch Covid-19, nhiều lao động phi chính thức bị rơi vào trạng thái dễ tổn thương.
Do không có việc làm và thu nhập để bảo đảm cuộc sống, vẫn còn không ít lao động tự do.
Những người không đăng ký tạm trú bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh phản ánh.
Là chưa tiếp cận được chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Có lúc, có nơi đã xuất hiện tình trạng đói và thiếu đói trong số đối tượng mắc kẹt.
Tại các địa bàn phong tỏa, giãn cách ở đô thị lớn.
Đồng thời tiếp tục thực hiện chiến lược ngoại giao vaccine, đẩy mạnh nghiên cứu.
Chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine trong nước để chủ động nguồn cung.
Tự chủ vaccine, đảm bảo cung ứng cho người dân trong nước.
Chỉ đạo triển khai hiệu quả chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả, phân bổ vaccine hợp lý, tiếp tục nghiên cứu.
Ban hành hướng dẫn tiêm vaccine cho trẻ em ở các độ tuổi để đảm bảo đưa trẻ.
Trở lại trường học sớm trên cơ sở nghiên cứu khoa học.
Kinh nghiệm quốc tế phù hợp với thực tiễn.
Bên cạnh các địa phương đã kiểm soát được dịch.
Thì tại tỉnh Bạc Liêu trong 24 giờ qua đã ghi nhận 100 ca mắc COVID-19 mới.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu.
Trong đó, 50 ca trong cộng đồng đều là công nhân, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thủy sản Tấn Khởi, phường 1, thị xã Giá Rai.
Ca còn lại có 2 ca đang cách ly tại nhà và 48 người về từ các tỉnh.
Thành phố Bình Dương, Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh, Bình Phước và Lâm Đồng.
Lực lượng chức năng địa phương đã phải lập tức tổ chức truy vết, khoanh vùng ổ dịch.
Ổ dịch tại công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi, công ty Tấn Khởi.
Được phát hiện từ một công nhân đến bệnh viện khám bệnh.
Sau khi có kết quả người này dương tính với SARS cov hai.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm cho tất cả công nhân của công ty.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Lữ Văn Hùng chủ trì tại cuộc họp khẩn cấp với các địa phương về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Giám đốc Sở Y tế Bạc Liêu Bùi Quốc Nam cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh đã triển khai các biện pháp nhanh, hiệu quả nhất.
để truy vết các trường hợp liên quan, khoanh vùng, không để dịch lây lan diện rộng.
Đây là ổ dịch phức tạp vì có hơn 700 công nhân, công ty cũng không thực hiện ba tại chỗ.
Sở Y tế đề xuất nâng cấp độ dịch bệnh ở phường 1, xã Phong Tân và xã Phong Thạnh Đông.
Thị xã Giá Rai từ cấp độ 1 lên cấp độ 4.
Các xã phường còn lại trên địa bàn tỉnh áp dụng cấp độ 2, toàn tỉnh áp dụng cấp độ 2.
Sau khi phát hiện ổ dịch, thị xã Giá Rai đã tổ chức test nhanh, phát hiện sớm các trường hợp f.
Đưa các trường hợp liên quan đi cách ly tập trung, tiến hành phong tỏa công ty Tấn Khởi.
Ngành chức năng thị xã Giá Rai đang tiếp tục truy vết.
Chỉ đạo các xã có nguy cơ cao xét nghiệm sàng lọc mở rộng trong cộng đồng.
Đồng thời chỉ đạo các công ty thủy sản chủ động test nhanh cho công nhân để sàng lọc f f1.
Địa phương đã quyết liệt xác định nguồn lây, bước đầu đánh giá nguồn lây có thể xuất phát từ người về từ vùng dịch.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều cho rằng.
Đây là ổ dịch lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Nguy cơ lây nhiễm cao và có khả năng lan rộng trên địa bàn thị xã Giá Rai.
Do đó địa phương không được chủ quan, quán triệt tinh thần thần tốc và huy động cả hệ thống chính trị để phòng chống dịch.
Vận động người dân không ra đường nếu không cần thiết để sớm khống chế ổ dịch.
Tùy theo mức độ nguy cơ, thị xã Giá Rai tổ chức xét nghiệm theo hình thức đại diện hộ gia đình hay cả gia đình.
Sở Y tế tăng cường lực lượng hỗ trợ thị xã trong xét nghiệm, điều trị và chủ động chuẩn bị các cơ sở điều trị f.
Theo kịch bản đã xây dựng, chuẩn bị trang thiết bị cần thiết để phục vụ công tác sàng lọc.
Các địa phương trong tỉnh đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cùng với đó, ngành chức năng kiểm soát chặt chẽ người ra vào địa phương, kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại các doanh nghiệp, công ty điện gió, nắm lại tình hình tiêm vaccine phòng covid mười chín trong công nhân.
Không xét nghiệm cho công nhân theo định kỳ mà tổ chức test ngẫu nhiên trong các công ty.
Sau Bạc Liêu, Phú Thọ cũng là địa phương nóng thứ hai khi phát hiện 23 ổ dịch trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Theo lãnh đạo địa phương, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện tại.
Phú Thọ phải chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống bệnh viện tách đôi.
Vừa khám chữa bệnh thông thường, vừa điều trị người bệnh COVID-19.
Theo thông tin từ Sở Y tế Phú Thọ, đến nay tỉnh Phú Thọ đã có 161 ca mắc COVID-19.
Với 23 ổ dịch trong cộng đồng được phát hiện.
Điều đáng lo ngại đến nay chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Dự báo số ca mắc Covid-19 mới vẫn còn tiếp tục trong những ngày tới.
Để đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Sau khi tiếp nhận 65.100 liều vaccine COVID-19 từ Bộ Y tế.
Phú Thọ đã khẩn trương phân bổ cho các trung tâm y tế các huyện, thành thị.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh và Bệnh viện Sản Nhi.
Đặc biệt, Phú Thọ dồn vaccine cho hai địa phương đang là điểm nóng của dịch bệnh.
Là thành phố Việt Trì và thị xã Phú Thọ.
Theo ông Nguyễn Huy Ngọc, Giám đốc Sở Y tế Phú Thọ cho biết.
Song song với công tác chống dịch, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho các cơ sở y tế.
Hiện nay cũng là yêu cầu cấp thiết.
Sở Y tế Phú Thọ yêu cầu các cơ sở y tế tiếp tục bám sát hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về bộ tiêu chí bệnh viện an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Tập trung tối đa vào sàng lọc, phát hiện sớm người có yếu tố nguy cơ.
Phân luồng khám bệnh hợp lý, an toàn, kiểm soát chặt chẽ người ra vào.
Đến làm việc, chăm sóc người bệnh nội trú, đẩy mạnh truyền thông thực hiện 5K.
Và kiểm tra, giám sát thực hiện 5K, kiểm soát nhiễm khuẩn, chống lây nhiễm chéo.
Tại các khu vực nguy cơ cao, thu gom, xử lý chất thải đúng quy định, ông Ngọc nói.
Ngành y tế Phú Thọ nỗ lực không để dịch Covid-19 xuất hiện và lây lan trong cơ sở y tế.
Ra soát lại các phương án, kịch bản đáp ứng khi có tình huống có ca bệnh trong bệnh viện.
Củng cố, bổ sung kế hoạch tổ chức đơn nguyên hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Nguy kịch, chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống bệnh viện tách đôi.
Vừa khám chữa bệnh thông thường, vừa điều trị người bệnh COVID-19.
Chuyển sang thông tin dịch COVID-19 tại tỉnh Sơn La.
Mới đây, tỉnh Sơn La phát hiện hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 là công dân trở về từ Bình Dương.
Nhưng không trực tiếp khai báo tại chốt kiểm dịch vào tỉnh.
Khiến một khoa khám bệnh của Bệnh viện Đa khoa Cuộc Sống phải phong tỏa hoàn toàn.
Hai bệnh nhân này bao gồm một bệnh nhân đang được điều trị tại khu điều trị f của huyện Bắc Yên.
Và một bệnh nhân đang điều trị tại khu điều trị F của Bệnh viện Đa khoa tỉnh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Bệnh nhân ở huyện Bắc Yên sau khi đi bằng xe chở các công dân rời Bình Dương về Sơn La.
Đến chốt kiểm soát dịch Đu Lau đã chủ động khai báo y tế, làm test nhanh cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
và được đưa về cách ly tập trung tại huyện Bắc Yên.
Còn bệnh nhân ở huyện Mường La xuất phát bằng tàu hỏa từ tỉnh Bình Dương về đến Hà Nội vào 6 giờ 30 phút sáng ngày 19 tháng 10.
Sau đó được em trai và em gái đón về Sơn La bằng xe ô tô cá nhân.
Trên đường về, nhóm người có dừng nghỉ ăn sáng tại thị trấn Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, khi di chuyển đến chốt kiểm soát Vân Hồ để vào địa bàn tỉnh Sơn La.
Thì chỉ có em trai bệnh nhân xuống xe để khai báo y tế.
Sau khi khai báo tại chốt Vân Hồ, xe tiếp tục di chuyển về thành phố Sơn La và không dừng nghỉ tại địa điểm nào khác.
Khoảng 14 giờ về đến thành phố Sơn La, xe ô tô chở bệnh nhân đến bệnh viện đa khoa Cuộc Sống.
Làm test nhanh kháng nguyên và có kết quả nghi ngờ dương tính với sars cov hai.
Vào tối 19 tháng 10, kết quả xét nghiệm của CDC tỉnh Sơn La khẳng định bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Qua điều tra truy vết, đã xác định được 16 F1, 61 F2, trong đó có 36 F2 ngoài cộng đồng và 25 F2 là nhân viên của Bệnh viện Đa khoa Cuộc Sống.
Các F1 đã được cách ly tập trung theo đúng quy định, các F2 thực hiện cách ly tại nhà và theo dõi sức khỏe.
Hiện Bệnh viện Đa khoa Cuộc Sống đã phong tỏa toàn bộ khoa khám.
Bệnh của bệnh viện, thông báo cho 25 F2 là nhân viên của bệnh viện cách ly tại nhà và theo dõi sức khỏe.
CDC Sơn La cũng đã thông báo về điều tra dịch tễ đối với các trường hợp liên quan đến F, gửi các đơn vị, tỉnh huyện liên quan.
Tiếp theo là thông tin giáo dục tại tp hcm.
Mới đây, UBND tp Hcm đã ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống COVID-19.
Tại các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông, trung tâm ngoại ngữ, tin học, cơ sở giáo dục kỹ năng sống trên địa bàn thành phố.
Đây là 10 tiêu chí để mở cửa trở lại các trường học ở tp hcm.
Theo đó, bộ tiêu chí đánh giá an toàn tại cơ sở giáo dục gồm 10 tiêu chí thành phần.
Ở mỗi tiêu chí được chấm điểm đạt hoặc không đạt. Đây là bộ tiêu chí chính thức để dạy học trực tiếp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tiêu chí 1, nếu 100% giáo viên, cán bộ nhân viên làm việc trực tiếp tại cơ sở giáo dục và có mã QR xanh.
Có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng y tế tp hcm hoặc sổ sức khỏe điện tử hoặc PC Covid.
Trường hợp không có mã QR, xuất trình giấy tờ như là người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Hoặc đã tiêm chủng đủ liều vaccine phòng covid 19, hoặc tiêm mũi 1 ít nhất 14 ngày sau tiêm là đạt.
Tiêu chí 2, số lượng học sinh, giáo viên tập trung tối đa tại trường đối với bậc mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông sẽ do ngành y tế và Sở Giáo dục Đào tạo quy định.
Nhưng hiện tại chưa quy định chi tiết số lượng, riêng nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập, tư thục dưới 15 em là đạt.
Tiêu chí 3, khoảng cách trẻ em, giáo viên, cán bộ, nhân viên tập trung trong phòng học.
Phòng làm việc từ 1 mét trở lên và khoảng cách trẻ em, giáo viên, cán bộ, nhân viên ngoài phòng học.
Phòng làm việc từ 2 mét trở lên là đạt.
Tiêu chí 4, một vòi rửa tay có xà phòng trên 10 người đối với bậc mầm non.
Còn đối với bậc trung học phổ thông và trung học cơ sở là 30 người.
Mỗi phòng học, phòng làm việc đều có đủ nước rửa tay sát khuẩn.
Mỗi người có dụng cụ uống nước sạch riêng biệt.
Và thực hiện vệ sinh khử khuẩn bàn ghế, sàn nhà, nhà vệ sinh, sân chơi, bãi tập nếu có đúng quy định là đạt.
Tiêu chí 5, 100% giáo viên, cán bộ, nhân viên, học sinh đeo khẩu trang khi làm việc.
Tại cơ sở giáo dục trừ khi ăn uống là đạt.
Tiêu chí 6, 100% học sinh, giáo viên, cán bộ nhân viên được kiểm tra nhiệt độ.
Khai báo y tế khi vào trường, phòng học và được phân luồng, đảm bảo đi một chiều khi vào trường.
Phòng học và ra về và được kiểm tra nhiệt độ, khai báo y tế khi vào trường là đạt.
Tiêu chí 7, phòng học, phòng thi thông khí tốt và phòng cách ly đúng quy định.
Và đã tổ chức diễn tập phương án phòng chống dịch COVID-19 khi có trường hợp nhiễm COVID-19.
Tại đơn vị là đạt.
Tiêu chí 8, thành lập các tổ an toàn COVID-19 và tổ chức làm việc hàng ngày tại đơn vị là đạt.
Tiêu chí 9, không tổ chức hoạt động hoặc tổ chức hoạt động bán trú, căng tin.
Xe đưa rước đảm bảo phòng chống dịch đúng quy định là đạt.
Tiêu chí 10, các cơ sở giáo dục mầm non không tổ chức hoạt động.
Hoặc tổ chức hoạt động sau 16 giờ 30 phút, còn các cơ sở giáo dục phổ thông.
Không tổ chức hoạt động nội trú, đảm bảo phòng chống dịch đúng quy định là đạt.
Nếu cơ sở giáo dục đạt 8 trên 10 tiêu chí thành phần, mức độ an toàn cao.
Thì cơ sở giáo dục được tổ chức hoạt động dạy học trực tiếp.
Đạt 6 trên 7 tiêu chí thành phần, mức độ an toàn thì cơ sở giáo dục.
Cũng được tổ chức hoạt động dạy học và trong vòng 48 giờ và khắc phục các tiêu chí thành phần không đạt.
Để đạt ít nhất 8 tiêu chí thành phần.
Đạt dưới 6 tiêu chí thành phần, chưa đảm bảo an toàn, cơ sở giáo dục không được tổ chức hoạt động dạy học.
Và phải khắc phục các tiêu chí thành phần không đạt để đạt ít nhất 6 tiêu chí thành phần.
mới được tổ chức hoạt động dạy học.
Về tình hình tiêm vaccine tại tỉnh Quảng Bình, Giám đốc Sở Y tế Quảng Bình cho biết.
Đơn vị vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị y tế khẩn trương triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho các trường hợp từ 50 tuổi trở lên.
Theo đó, sẽ ưu tiên các trường hợp trên 50 tuổi.
Tại các địa bàn có mật độ dân cư cao và khu vực ven biển.
Bởi đây là nhóm đối tượng rất dễ bị tổn thương trong đại dịch, có nguy cơ mắc bệnh và diễn biến nặng.
Dự kiến trên 80 người dân từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín trong tháng mười một.
Được biết đến nay đã có 77.285 người trên 50 tuổi được tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Và 19 575 người đã tiêm đủ hai mũi.
Để thực hiện mục tiêu đã đề ra, Sở Y tế đã chỉ đạo các trung tâm y tế.
Các bệnh viện đa khoa tăng cường tổ chức các điểm tiêm tại trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Và các điểm tiêm lưu động, nơi công suất tiêm hàng ngày gấp 2 ba lần hiện tại.
Để đảm bảo tiến độ bao phủ vaccine, đồng thời tổ chức truyền thông tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân trên địa bàn, tạo sự đồng thuận, tự nguyện tham gia tiêm chủng.
Lập danh sách các đối tượng được tiêm chủng vaccine theo chỉ tiêu được phân bổ công khai, minh bạch.
Tiếp theo là thông tin tại tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã lên kế hoạch tiếp tục tổ chức đón bà con Quảng Nam.
Có hoàn cảnh khó khăn từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam về quê miễn phí.
Những đối tượng này bao gồm phụ nữ mang thai sắp sinh, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mồ côi, không có người chăm sóc, những người đi điều trị bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh giao cho các cơ quan chức năng bắt đầu tổ chức đón từ nay.
Và sẽ kết thúc tùy theo khả năng tiếp nhận của các khu cách ly của các địa phương.
Và số lượng bà con có hoàn cảnh khó khăn, có nguyện vọng về quê.
Theo kế hoạch, người dân thuộc các đối tượng trên có nguyện vọng về quê.
Chủ động liên hệ với hội đồng hương, huyện, thị xã, thành phố của mình tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phố khu vực phía Nam hoặc Hội đồng Hương Quảng Nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu địa phương đó chưa có hội đồng hương.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Trần Văn Tân cho biết, đối tượng thuộc diện được đón về quê.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Trong 72 giờ trước giờ lên ô tô.
Ngoài việc miễn phí đưa đón bằng ô tô, khi đón về quê, bà con sẽ được bố trí.
Vào các khu cách ly tập trung tại địa phương và được miễn phí ở trong thời gian cách ly tập trung.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Covid tối.
Của báo Sức Khỏe và Đời Sống ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh, sức khỏe y tế sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị khán giả hãy chú ý theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.